66 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2020. Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa, dâng hương, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Quốc gia A1, phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng như đồng chí Trần Văn Sơn, Bí thư Tỉnh ủy Điện Biên, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Lê Minh Hưng, đại diện các bộ ban ngành trung ương, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện các cơ quan đơn vị của Bộ Công an, đại diện Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, các cơ quan của tỉnh Điện Biên.
Sáng nay tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Tỉnh ủy Điện Biên phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tổ chức hội nghị tổng kết.
Thực hiện chủ trương hỗ trợ xây dựng, sửa chữa nhà ở cho các hộ nghèo huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Và triển khai xây dựng, sửa chữa nhà ở cho hộ nghèo huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu hội nghị. Cùng dự hội nghị có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội.
Về phía tỉnh Điện Biên có đồng chí Trần Văn Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Điện Biên.
Đại diện tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, các sở ban ngành tỉnh Điện Biên và huyện Mường Nhé.
Sự hội nghị còn có đại diện tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân các tỉnh Sơn La và Lai Châu.
Về phía Bộ Công an, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an cùng dự hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có đại diện Ban Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên, Công an tỉnh Sơn La, Công an tỉnh Lai Châu.
Chương trình hỗ trợ xây dựng, sửa chữa nhà ở cho hộ nghèo ở huyện Mường Nhé do Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an phối hợp với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam kêu gọi.
Vận động xã hội hóa các nguồn lực để thực hiện xây dựng, sửa chữa nhà ở cho các hộ nghèo tại huyện Mường Nhé.
Góp phần xây dựng Mường Nhé thành điểm sáng cả về kinh tế, chính trị, an ninh, quốc phòng.
Trở thành phên dậu, thành trì bảo vệ vững chắc biên cương, chủ quyền biên giới quốc gia, khu vực phía Tây Bắc Tổ quốc.
Sau gần 5 tháng triển khai, với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị tại địa phương, đến nay chương trình đã hoàn thành các mục tiêu đề ra.
Với tổng số tiền là 54 tỷ đồng hỗ trợ xây dựng, sửa chữa nhà ở cho gần 1.200 hộ nghèo của huyện Mường Nhé.
Để người dân có chỗ ở ổn định, yên tâm lao động sản xuất, ổn định cuộc sống.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo về công tác tổ chức triển khai thực hiện, tiến hành tổng kết, đánh giá toàn diện khách quan.
Những kết quả đã đạt được, những khó khăn vướng mắc, nguyên nhân và kinh nghiệm, nhất là những tác động hiệu quả của chủ trương hỗ trợ làm nhà.
Đối với tâm tư tình cảm của người dân trong tổ chức triển khai thực hiện.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đánh giá đây là một chương trình hết sức có ý nghĩa, đặc biệt là đối với người nghèo, người có hoàn cảnh gia đình khó khăn tại huyện Mường Nhé.
Chân thành cảm ơn các cơ quan chức năng có liên quan đã quan tâm ủng hộ về cơ sở vật chất và tinh thần, tham gia giúp đỡ bà con xây dựng nhà.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, sau khi kết thúc chương trình tại huyện Mường Nhé, Bộ Công an sẽ báo cáo Chính phủ để tiếp tục triển khai chương trình hỗ trợ xây dựng.
Sửa chữa nhà ở cho người nghèo tại các địa phương khác còn khó khăn của tỉnh Điện Biên, tiến tới triển khai tại một số huyện nghèo trong cả nước.
Thực hiện cái chương trình về mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững, hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Với tinh thần trao yêu thương để nhận về hạnh phúc, tôi rất mong các cơ quan ban ngành, các doanh nghiệp trung ương, các địa phương tiếp tục chung tay.
Ủng hộ về vật chất và tinh thần.
với tinh thần trao yêu thương để nhận về hạnh phúc tôi rất mong các cơ quan ban ngành các doanh nghiệp trung ương các địa phương tiếp tục chung tay

Vững chắc bảo vệ biên cương của Tổ quốc khu vực Tây Bắc, phòng chống âm mưu hoạt động của các thù địch.
Lợi dụng những các vấn đề dân tộc tôn giáo để kích động, lôi kéo đồng bào dân tộc thiểu số và các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Tội phạm và vi phạm pháp luật của các thế lực thù địch phản động và các loại đối tượng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng tin tưởng rằng phát huy những kết quả, kinh nghiệm trong triển khai xây dựng, sửa chữa nhà cho các hộ nghèo trên địa bàn huyện Mường Nhé.
Thời gian tới, việc xây dựng và sửa chữa nhà cho các hộ nghèo trên địa bàn huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên sẽ đạt hiệu quả cao hơn.
Phấn đấu hoàn thành trước kỷ niệm 75 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại hội nghị, ban tổ chức đã trao bằng khen cho các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc trong việc triển khai chương trình hỗ trợ xây dựng, sửa chữa nhà ở cho hộ nghèo huyện Mường Nhé.

tại hội nghị ban tổ chức đã cho bằng khen cho các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc trong việc triển khai chương trình hỗ trợ xây dựng sửa chữa nhà ở cho hộ nghèo huyện mường nhé

tại hội nghị ban tổ chức đã cho bằng khen cho các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc trong việc triển khai chương trình hỗ trợ xây dựng